Thưa quý vị, liên quan đến việc mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã đề xuất cho các nhà thuốc có thể tự kê đơn Monupiravir cho F0 và người mua.
Trong lúc chờ đợi quyết định chính thức, Sở Y tế Hải Phòng vừa có văn bản về việc tăng cường.
Các biện pháp quản lý về thuốc Monupiravir trên toàn địa bàn thành phố.
Theo văn bản này, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Và các đơn vị có liên quan tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn phổ biến cho các cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược.
Và người dân về việc mua bán sử dụng thuốc điều trị COVID-19 đúng quy định, tăng cường tập huấn cho các cơ sở y tế.
Cơ sở kinh doanh dược trên địa bàn các quy định về kê đơn, bán thuốc theo quy định.
Bên cạnh đó, Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc, mỹ phẩm, thực phẩm tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc.
Phát hiện thuốc không đạt chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ và xử lý nghiêm theo quy định.
Báo cáo kết quả về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Giao thanh tra Sở Y tế phối hợp với công an thành phố, cục Quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường thanh tra, kiểm tra nhằm phát hiện và ngăn chặn các hoạt động mua.
Bán thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Mua bán thuốc không đúng quy định về bán thuốc, tăng cường thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán.
Và bán thuốc đúng giá niêm yết, kiểm tra hành vi lợi dụng tình hình khang hiếm thuốc trên thị trường.
Để đầu cơ, găm hàng, lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán thuốc điều trị COVID-19 bất hợp lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm, trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự.
Thì kịp thời lập hồ sơ, chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở tham gia chuỗi cung ứng thuốc điều trị COVID-19 có trách nhiệm hướng dẫn đầy đủ cho người dân.
Về sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn, tuân thủ đầy đủ các quy định về mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết, kê khai, thực hiện đầy đủ các yêu cầu thực hành tốt bảo quản thuốc.
GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP, thực hành bán lẻ thuốc GPP.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở y tế bao gồm các trạm y tế lưu động và các đơn vị được giao nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc việc kê đơn theo các quy định của Bộ Y tế quy định về đơn thuốc và việc kê đơn thuốc hóa dược.
Sinh phẩm trong điều trị ngoại trú.